Tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An đã bắt quả tang một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng bị bắt giữ là Phạm Văn Hùng, trú huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An. Tang vật thu giữ gồm 2 bánh heroin, 2 kg ma túy dạng đá. Phạm Văn Hùng điều khiển xe máy chở số lượng ma túy trên đựng trong một bao tải đi đến khu vực cầu sông Trai nằm trên đường mòn Hồ Chí Minh, thuộc địa phận xã Thanh Hương để bán. Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Hùng đã khai nhận số lượng ma túy trên được mua từ một người đàn ông quốc tịch Lào với giá là 300 triệu đồng, sau đó bán để kiếm lời.
Còn tại Sơn La cũng trong ngày 6 tháng 12, tại khu vực bản Nà Cọ, phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, Công an phường Quyết Tâm đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Đại Dương, trú tại tổ 10 phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 198 viên ma túy tổng hợp, một gói heroin cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dương khai nhận mua số ma túy trên tại huyện Thuận Châu về để sử dụng và bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke Royal KTV do Vũ Thị Phương Liên sinh năm 1992.
Ở thôn Tự, xã Bích Sơn, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang làm chủ.
Vào dạng sáng ngày hôm nay, cơ quan công an đã phát hiện 21 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại ba phòng hát của quán kinh doanh karaoke Royal KTV, qua kiểm tra hành chính, lực lượng công an đã phát hiện 48 thanh thiếu niên có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh có 21 thanh niên có kết quả dương tính với ma túy.
Đáng chú ý là quá trình kiểm tra phòng hát số 2 của cơ sở.
Lực lượng công an đã phát hiện trong người Nguyễn Văn Triều sinh năm 1989 ở xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang có một túi ni lông.
Bên trong có chứa chất nghi là ma túy.
Hiện phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an Bắc Giang đang tạm giữ các đối tượng trên để điều tra làm rõ vụ việc.
Thông qua mạng xã hội, một nhóm đối tượng đã công khai giao bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Vụ việc vừa được công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Và tiến hành khám xét nơi ở.
Của các đối tượng thì lực lượng công an đã thu giữ hàng trăm các loại vũ khí nóng với độ sát thương rất cao.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 5 tháng 12, qua tuần tra kiểm soát, lực lượng công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã phát hiện hai đối tượng đang có hành vi mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ là Đặng Anh Sơn, sinh năm 1995, chú Lào Cai và Chu Hưng Thịnh, sinh năm 1993, chú Hoài Đức, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ là một khẩu.
Súng ngắn kim loại, một hộp đạn 30 viên, nhiều dao kiếm, súng bắn điện, bình xịt hơi cay.
Em đặt ở Trung Quốc rồi bán qua Facebook ạ.
Đặt của những cái mối sỉ nó chuyển xuống.
Sau đó thì em nhận hàng và bán qua Facebook.
Em chỉ mới bán thôi ạ.
Nên là em muốn hám lời nên mới thế.
Vâng, đây là hàng trăm các loại vũ khí và công cụ hỗ trợ vừa được lực lượng công an huyện Thanh Oai phát hiện và bắt giữ.
Tất cả thì đều có độ, các loại vũ khí này đều có độ sát thương rất là cao.
Điều này thực sự là gây mất an ninh trật tự khi mà số vũ khí này rơi vào các tay của đối tượng phạm tội.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Đặng Thanh Sơn tại khu tập thể Khương Trung, Thanh Xuân.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện tại đây cất giấu rất nhiều các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Qua khám xét đã thu giữ tại đây một khẩu súng ngắn dạng K54, 117 dao dạng ống dài, 34 dao rút hai đầu, 4 dùi cui điện, 15 bình xịt hơi cay, 35 dao kiếm các loại.
Hiện hai khẩu súng đã được niêm phong đưa đi giám định.
Toàn bộ số vũ khí này đều được các đối tượng giao dịch mua bán qua mạng xã hội tại địa bàn Hà Nội và nhiều tỉnh thành phía Bắc.

Đặc biệt là công tác xây dựng các cái mạng lưới đánh vào các ổ nhóm tội phạm để có biện pháp triệt phá. Vụ việc này tiếp tục cho thấy tình trạng buôn bán vũ khí vật liệu nổ qua mạng xã hội ngày càng diễn biến phức tạp.
Đặc biệt vào thời điểm từ nay đến cuối năm, tình hình các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Do đó, việc công an huyện Thanh Oai đấu tranh ngăn chặn thành công ổ nhóm này đã góp phần giữ ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Mã Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ ẩu đả khiến một người tử vong.
Và theo thông tin ban đầu thì lực lượng công an đã bắt giữ được 5 đối tượng có liên quan đến vụ ẩu đả trên.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày hôm qua, hai nhóm thanh niên ở xã Tiến Thành cùng đi chơi tại một đám cưới tại xóm Đồng Bào, xã Mã Thành thì đã xảy ra mâu thuẫn.
Tại đây hai nhóm thanh niên đã dùng lời lẽ khiêu khích rồi lao vào ẩu đả. Hậu quả một thanh niên bị đâm thấu tim và tử vong tại chỗ.
Được biết, trước khi vụ ẩu đả xảy ra thì hai nhóm thanh niên này đã có mâu thuẫn từ trước.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, sau cuộc vui ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trước đội tuyển Philippines vào tối qua.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ và xử lý gần 80 trường hợp quá khích đua xe gây rối làm mất trật tự giao thông.
Sau chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trước đội tuyển Philippines ở bán kết lượt về AFF Cup, từ tối qua cho đến rạng sáng ngày hôm nay.
Hàng chục nghìn người hâm mộ tại thành phố Hồ Chí Minh đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Trong số đó có không ít trường hợp đã lợi dụng ăn mừng để cổ vũ quá khích, tụ tập đua xe, gây rối, làm mất trật tự, vi phạm giao thông.
Cảnh sát giao thông thành phố đã lên kế hoạch từ sớm, huy động 100% quân số và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan tổ chức chốt chặn tuần tra ở các điểm nóng.
Do vậy đã đảm bảo được an ninh trật tự, an toàn giao thông đường phố cho người dân chia sẻ niềm vui với chiến thắng.
Lực lượng chức năng cũng đồng thời xử lý gần 80 trường hợp lợi dụng ăn mừng để gây rối vi phạm pháp luật, tạm giữ 56 xe máy các loại.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trương Thị Hằng, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Về cùng lúc ba tội danh tham mô tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phạm hai tội trộm cắp tài sản và trốn thi hành án và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Hoàng Văn Thương, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Hùng, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m61, da ngăm đen, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tai vuông trúc, mắt đen.
Và đối tượng Mã Thanh Phương, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Đối tượng này cao 1m71, sống mũi thẳng, dái tay trúc và có nốt ruồi ngay sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Trong sáng nay, khối không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi phía Bắc.
Nhiệt độ giảm hẳn so với 24 giờ trước đó.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Tập trung trong ngày mùng 8. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày mùng 8 trời chuyển rét, sang ngày mùng 9 và ngày mùng 10 sẽ có khả năng rét đậm.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 14 đến 20 độ.
Ngày và đêm nay, khối không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Trên đất liền gió chuyển hướng đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, trời trở rét.
Từ ngày 9 tháng 12, khối khí lạnh tiếp tục dồn sâu xuống kết hợp với những hội tụ gió trên cao.
Gây mưa cả ngày nên khu vực xảy ra rét đậm.
vùng núi có nơi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất trong đợt rét đậm này ở vùng đồng bằng phổ biến từ 14 đến 17 độ.
Vùng núi là từ 9 đến 11 độ.
Quý vị cần lưu ý là mặc ấm cho các em nhỏ.
Để tránh mắc các bệnh về đường hô hấp trên.
Lùi xuống các tỉnh Trung Bộ, trong ngày và đêm nay, khối khí lạnh cũng sẽ dồn xuống.
Khiến cho đới gió đông bắc hoạt động càng lúc càng mạnh.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa tăng trở lại.
Khu vực xuất hiện mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ có xu hướng giảm, từ ngày mùng 8 trời lạnh.
Sau đó sang ngày mùng 9, nhiệt độ tiếp tục giảm thêm.
Và duy trì trong ngưỡng trời rét tại các tỉnh ở phía Bắc.
Với nhiệt độ từ 16 đến 23 độ.
Các tỉnh còn lại từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa cũng có xu hướng tăng lên trong ngày hôm nay và ngày mai.
Ngoài chịu tác động của đới gió đông bắc dồn xuống.
Khu vực cũng chịu ảnh hưởng bởi nhiễu động gió đông.
Vì vậy khu vực có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có dông.
Sau đó từ ngày mùng 9 mưa giảm hơn.
Dự báo nhiệt độ trong 3 ngày tới tại khu vực này duy trì không cao.
Từ 28 đến 31 độ.
Đi sâu vào khu vực Tây Nguyên.
Hiện tại, do tác động của rãnh áp thấp xích đạo hoạt động mạnh và nâng trục lên.
Vì vậy mà khu vực có mưa rải rác.
Trong 3 ngày tới có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày từ 26 đến 29 độ.
Về đêm hạ xuống chỉ còn từ 16 đến 19 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Mưa xuất hiện vài nơi.
Cần lưu ý là mực nước sông Cửu Long, sông Sài Gòn sẽ lên theo chiều.
Và có khả năng đạt mức cao nhất vào ngày mùng 8 và ngày mùng 9.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp.
Thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long và Cần Thơ.
Bản tin 113 cập nhật của ngày hôm nay đến đây là hết.